Thưa quý vị, bệnh tay chân miệng sốt xuất huyết thì đang gia tăng nhanh chóng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh thành phía Nam. Đáng chú ý thì một số trường hợp là trẻ em và người lớn đã không qua khỏi.
Sau Covid-19 thì đây là thời điểm đang ghi nhận số lượng lớn người mắc các bệnh truyền nhiễm khác cao như vậy.
Vâng ạ, và đây cũng là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng hiện nay.
Bởi những hệ lụy tác động từ bệnh truyền nhiễm có thể mang đến.
Nhiều ý kiến cũng đã chia sẻ các biện pháp phòng ngừa.
Bởi chỉ có phòng ngừa dịch bệnh ngay từ sớm, từ đầu là điều rất quan trọng.
Không để dịch bùng phát và nhất là không để gây tử vong.
Theo thống kê, chỉ trong 4 tháng đầu năm nay, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 936 trường hợp mắc bệnh tay chân miệng.
Với 95% các trẻ mắc bệnh ở độ tuổi từ 1 đến 5 tuổi.
Có thời điểm, số ca nhiễm tay chân miệng tăng tới 136,4% so với trung bình của tháng trước đó.
Và từ đầu năm 2022 đến nay, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ghi nhận hơn 4.500 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó thì có 109 ca nặng, số ca nặng tăng 354% so với cùng kỳ năm 2021.
Những con số đã cho thấy tính nguy hiểm của bệnh truyền nhiễm.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã bày tỏ sự lo lắng về sự gia tăng này.
Thời tiết nắng nóng kèm theo những cơn mưa đầu mùa đến sớm là điều kiện lý tưởng.
Để các dịch bệnh như sốt xuất huyết, tay chân miệng bùng phát mạnh tại thành phố.
Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Sau dịch bệnh COVID-19 thì bắt đầu gia tăng trở lại của sốt xuất huyết, tay chân miệng.
Ảnh hưởng lớn tới sức khỏe, nhất là trẻ em.
Bệnh tay chân miệng là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus gây nên.
Hay gặp ở trẻ nhỏ dưới 5 tuổi, dễ lây nhanh và có thể dẫn đến tử vong.
Hiện chưa có vaccine phòng bệnh và chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Vì vậy, phải rất cẩn trọng với căn bệnh này.
Nhiều câu chuyện, minh chứng đáng tiếc cũng đã được chính cư dân mạng chia sẻ.
Bởi những dấu hiệu nhầm lẫn trong nhận biết căn bệnh, không kịp thời có được những biện pháp phòng ngừa.
Điều trị kịp thời.
Đã có những trường hợp nhập viện trong tình trạng bệnh trở nặng và cũng có những trường hợp tử vong.
Trên cộng đồng mạng, những lưu ý và kiến thức khi xác định các loại bệnh như sốt xuất huyết.
Tay chân miệng đã được nhiều ý kiến của các bậc phụ huynh và cả các chuyên gia y tế chia sẻ.
Biến chứng nặng của tay chân miệng là viêm não và viêm cơ tim.
Đây là hai biến chứng hay gặp khiến trẻ có thể tử vong hoặc để lại di chứng nếu không được phát hiện sớm và xử trí kịp thời.
Việc phân biệt tay chân miệng với các bệnh khác như COVID-19 và sốt xuất huyết khá rõ ràng.
Trẻ mắc tay chân miệng sẽ có nổi ban lòng bàn tay, chân và miệng.
Trong khi đó, trẻ mắc sốt xuất huyết có triệu chứng phổ biến là nổi ban ở người, sốt liên tục.
Khi trẻ bị bệnh, phụ huynh cần cho trẻ ăn uống bình thường và đặc biệt phải chú ý vệ sinh cơ thể.
Tuyệt đối không nên kiêng tắm gội cho trẻ vì có thể khiến cho vi khuẩn cơ thể gây bệnh, khiến trẻ ngứa ngáy khó chịu và bệnh có thể sẽ nặng hơn.
Trước những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh, Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường công tác phòng chống dịch bệnh mùa hè năm 2021.
Trong đó, triển khai quyết liệt, đồng bộ các giải pháp phòng chống, ngăn.
Chặn hiệu quả sự bùng phát dịch bệnh tay chân miệng, sởi, cúm, tiêu chảy do virus rota, sốt xuất huyết, viêm não và các dịch bệnh mùa hè khác.
Phát hiện sớm các trường hợp và kịp thời xử lý triệt để ổ dịch, không để bùng phát dịch trong cộng đồng.
Tuyệt đối không được chủ quan, lơ là và nâng cao ý thức phòng ngừa các loại bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Hiện đang là nội dung đang được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng hiện nay.
Trẻ em mầm non, học sinh, sinh viên đã quay trở lại trường học sau thời gian nghỉ dịch Covid-19.
Nguy cơ dịch bùng phát và lây lan dịch bệnh trong trường học là rất lớn nếu không triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống trước mùa dịch.
Triển khai biện pháp phòng bệnh tay chân miệng trong các trường học.
Song song đó, đẩy mạnh hoạt động truyền thông tại cộng đồng, nâng cao ý thức phòng bệnh cho phụ huynh.
Với mục tiêu hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh đến trẻ nhỏ.
Để phòng bệnh, nhà trường cần có kế hoạch phòng chống bệnh tay chân miệng lây lan như vệ sinh các bề mặt tiếp xúc.
Như bàn học, nắm cửa, tay vịn, đồ chơi, sàn nhà.
Phụ huynh cần cho trẻ ăn chín uống sôi, ở sạch, giữ bàn tay sạch, chơi đồ chơi sạch và thực hiện an toàn vệ sinh thực phẩm.
Dự báo năm 2022, bệnh sốt xuất huyết, tay chân miệng sẽ rất phức tạp.
Vì vậy, ngành y tế với các biện pháp điều trị phòng ngừa dịch bệnh kịp thời hiệu quả.
Thì cần nâng cao ý thức phòng bệnh cho phụ huynh với mục tiêu hạn chế thấp nhất ảnh hưởng của dịch bệnh đến trẻ nhỏ.
Suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.